Phân tích của luật sư Nguyễn Hồng Bách thì hành vi của Nguyễn Trung Huyên có thể dẫn đến hậu quả chết người. Người thực hiện hành vi với lỗi cố ý, đây là hành vi nguy hiểm, tán tận lương tâm và mong muốn hậu quả chết người xảy ra hoặc bỏ mặc hậu quả chết người xảy ra. Cháu bé không chết là do được cấp cứu kịp thời. Nghi phạm bị truy tố trách nhiệm hình sự và bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình, khoản 1 điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015 với tình tiết phạm tội.
B. Giết người dưới 16 tuổi.
N có tính chất côn đồ.
P vì động cơ đê hèn.
Xét về cấu trúc sinh học, cơ thể của một con người bình thường.
Thì việc bé gái 3 tuổi, lứa tuổi này về phần mô xương sọ cơ thể của cháu bé đang phát triển.
Việc các loại đinh kim loại xuyên vào sọ não là một điều không ai dám nghĩ.
Tuy nhiên, các dấu vết để lại trên cơ thể của nạn nhân.
Cháu bé lại là sự thật.
Điều này cho thấy rằng lực tác động để đinh xuyên vào đầu.
Đối với một cháu bé 3 tuổi là rất mạnh.
Hành vi này đặc biệt nguy hiểm.
Và có thể tước đoạt tính mạng của nạn nhân bất cứ lúc nào.
Chỉ cần một chiếc đinh đâm xuyên hộp sọ.
Cũng có thể khiến nạn nhân tử vong.
Hành vi đâm xuyên kim loại vào đầu của cháu bé.
Vì bất cứ lý do gì đi chăng nữa.
Thì cũng là hành vi giết người.
Hành vi này sẽ bị xử lý hình sự về tội giết người.
Theo khoản 1 điều.
của hành vi một nghìn một trăm hai mươi ba bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Với nhiều tình tiết định khung tăng nặng trách nhiệm hình sự.
Có tính chất côn đồ.
Phạm tội với người dưới 16 tuổi.
Thực hiện hành vi phạm tội đến cùng.
Thực hiện hành vi phạm tội một cách man dợ.
Nên hình phạt sẽ bị phạt tù theo quy định.
Từ 12 năm đến 20 năm.
Tù chung thân hoặc tử hình.
Theo luật sư Nguyễn Hồng Bách.
Cần xác định rõ nguyên nhân, động cơ, mục đích của hành vi.
Và làm rõ khả năng nhận thức điều khiển của hành vi của người này.
Nếu với một người.
Không bị bệnh tâm thần.
Mà thực hiện một hành vi đến cùng gây dọn như vậy.
Thì quá độc ác, tàn nhẫn.
Mất hết tính người.
Cần phải lên án mạnh mẽ.
Và xử lý nghiêm minh.
Làm gương cho những người, kẻ khác.
Có như vậy mới đảm bảo được yếu tố nhân quyền.
Và quyền trẻ em đang được xã hội bảo vệ.
Trẻ em là đối tượng cần được bảo vệ.
Và được xã hội quan tâm giúp đỡ.
Vì đây là nhóm đối tượng hiện nay.
Có nguy cơ bị tác động vật lý tiêu cực.
Trong cuộc sống rất cao.
Có thể bị xâm phạm về thể xác.
Lẫn tinh thần rất nhiều.
Và phổ biến lan rộng từ nông thôn đến thành thị.
Luật sư Nguyễn Hồng Bách nhấn mạnh.
Bé gái 3 tuổi bị găm 9 đinh vào đầu.
Mới chuyển đến ở cùng mẹ ruột.
Là Nguyễn Thị Luyến.
Và người tình của mẹ là Nguyễn Trung Huyên.
Tại xã Cần Kiệm, huyện Thạch Thất.
Từ khoảng tháng 5 năm 2021 đến nay.
Khi nhập viện.
Nạn nhân đã được cấp cứu 4 lần.
Do vết thương ở mũi, nuốt đinh vít.
Gãy tay và ngộ độc nặng thuốc trừ sâu.
Trả lời câu hỏi về việc.
Bé gái tác động vật lý trong thời gian.
Sống chung với mẹ ruột và người tình của mẹ.
Thì vai trò người mẹ ở đâu?
Trong trường hợp này, cơ quan điều tra.
Có làm rõ vai trò đồng phạm.
Có hành vi không tố giác tội phạm hay không.
Luật sư Nguyễn Hồng Bách cho rằng.
Việt Nam đã tham gia ký kết các điều ước.
Công ước quốc tế về bảo vệ bà mẹ và trẻ em.
Chúng ta cũng đã có.
Luật bảo vệ chăm sóc bà mẹ và trẻ em.
Trong đó quy định các quyền của trẻ em.
Được luật pháp bảo vệ.
Các em có quyền được nuôi dưỡng, chăm sóc trong điều kiện.
Và hoàn cảnh tốt nhất đối với mỗi gia đình.
Và môi trường sống.
Hành vi xâm phạm tới sức khỏe, tính mạng.
Của cháu bé diễn ra nhiều lần.
Và trong cả một quá trình dài.
Cháu bé đã phải chịu nhiều đau đớn.
Trong một thời gian rất dài.
Nên nếu cho rằng người mẹ không biết.
Là một điều khó chấp nhận.
Do đó, trường hợp đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi giết người.
Bị xử lý hình sự.
Nhưng người biết sự việc này.
Mà không trình báo cơ quan chức năng.
Để ngăn chặn xử lý.
Thì có thể bị khởi tố về tội không tố giác tội phạm.
Có thể chính họ đóng vai trò đồng phạm.
Về tội giết người.
Vai trò của người mẹ đối với con cái.
Có vị trí quan trọng trong việc nuôi dưỡng.
Tâm hồn trẻ con.
Và họ còn là những người bảo vệ.
Che chở cho con mình khỏi sự tấn công.
Xâm phạm tổn hại của những đối tượng.
Có hành vi phạm tội.
Và là kẻ xấu trong xã hội.
Tôi cho rằng cơ quan điều tra cần làm rõ vai trò đồng phạm.
Và xem xét hành vi của người mẹ.
Không tố giác tội phạm.
Như vậy mới tránh tình trạng.
Bỏ lọt tội phạm.
Và có biện pháp răn đe, làm gương cho người khác.
Và sự việc cũng sẽ được sáng tỏ.
Quyền lợi trẻ em mới được bảo vệ tuyệt đối được.
Luật sư Nguyễn Hồng Bách nói.
Trong trường hợp cơ quan điều tra.
Tiến hành điều tra.
Làm rõ nếu có căn cứ cho thấy.
Mẹ của cháu bé cố ý cùng thực hiện.
Hành vi phạm tội.
Thì người mẹ sẽ bị xử lý hình sự.
Cùng một tội danh với đối tượng này.
Với vai trò đồng phạm.
Trường hợp cơ quan điều tra thu thập được chứng cứ.
Để chứng minh mẹ cháu bé có biết.
Về hành vi giết người.
Cố ý gây thương tích với cháu bé.
Nhưng không chứng minh được vai trò đồng phạm.
Thì vẫn có thể xử lý người phụ nữ này.
Về tội không tố giác tội phạm.
Điều 19, 389 Bộ Luật Hình sự.
Luật sư Nguyễn Hồng Bách nhận định.
Qua sự việc trên đây.
Cũng được coi như một hồi chuông cảnh báo.
Cảnh tỉnh mọi người.
Và nâng cao trách nhiệm ý thức của các bậc cha mẹ.
Trong việc nuôi dưỡng, chăm sóc.
Và bảo vệ trẻ em.
Trách nhiệm bảo vệ trẻ em là của gia đình.
Người thân thích, hàng xóm.
Cộng đồng dân cư.
Trẻ em bị tác động vật lý một cách quá đáng.
Cần phải được can thiệp.
Và phải được phát hiện kịp thời.
Xử lý nghiêm minh.
Có thể nói, cuộc gọi điện thoại của ông nội bé gái.
Chính là căn cứ để cơ quan công an.
Vào cuộc mạnh mẽ.
Và có căn cứ để xác định đây là một vụ án kinh hoàng.
Theo lời kể của nhân viên trực điện thoại.
Tổng đài điện thoại quốc gia bảo vệ trẻ em.
Nội dung cuộc gọi của ông nội cháu bé 3 tuổi.
Tại Thạch Thất bị đóng đinh vào đầu.
Gây sốc với nhân viên.
Bà Hoàng Lê Thủy, cán bộ Tổng đài Quốc gia.
Bảo vệ trẻ em 111 cho biết.
2 ngày hôm nay, bản thân các cán bộ.
Trực tổng đài 111 nhận được.
Rất nhiều cuộc gọi quan tâm từ khắp cả nước.
Về vụ bé gái ở Hà Nội.
Bị tác động vật lý nghiêm trọng.
Tổng đài Biết hay chưa đã hỗ trợ thế nào?
Trong vụ việc này chưa?
Bà Thủy khẳng định các cán bộ trực tổng đài.
Đều giải thích cụ thể cho thính giả.
Chị Thủy tiết lộ về cuộc điện thoại.
Của ông nội cháu bé 3 tuổi tại Thạch Thất.
Kêu cứu cho cháu gái của mình.
Cuộc gọi được thực hiện vào ngày 18 tháng 1.
Ông nội của bé gái cho biết thông tin.
Cháu có vật thể giống như đinh ở đầu.
Đang cấp cứu ở Bệnh viện Sanh Pôn Hà Nội.
Và nhờ cứu giúp.
Ông này cũng kể thêm, cháu bé 3 tuổi.
Có tiền sử bị các chấn thương nghiêm trọng.
Trong thời gian liền kề trước đó.
hồi tháng mười năm hai nghìn hai mươi một
Cháu bé bị ngộ độc thuốc trừ sâu.
Thập tử nhất sinh.
Đến tháng 11 năm 2021.
Cháu có đinh ở trong dạ dày.
Lần thứ ba nhập viện là có dị vật.
Ở trong mũi.
Và lần thứ tư này được xác định có 9 cái đinh.
Lạc ở trong đầu.
Đồng thời, ông cho biết hoàn cảnh gia đình.
Nhà nội không liên lạc được với mẹ cháu.
Vì sau khi ly hôn với con trai ông này.
Mẹ cháu đã cắt đứt toàn bộ liên lạc với bên nội.
Ông nội của cháu bé mong muốn.
Được tìm hiểu tình trạng sức khỏe của cháu hiện tại.
Ngay sau đó.
Cán bộ tổng đài 111 đưa ra đánh giá.
Đây là trường hợp có dấu hiệu đặc biệt nghiêm trọng.
Các dấu hiệu rất rõ ràng.
Khi cháu bé mới chỉ 3 tuổi.
Nhưng đã liên tục chịu tổn thương cơ thể.
Trong một thời gian ngắn.
Hiện đang phải cấp cứu.
Ngay lập tức cán bộ tổng đài đã kết nối với.
Trung tâm cung cấp dịch vụ xã hội của Hà Nội.
Đề nghị trung tâm xác minh thông tin và can thiệp hỗ trợ.
Sự việc sau đó đã được cơ quan chức năng.
Báo chí vào cuộc.
Bà Thủy chia sẻ, vụ việc này đau lòng.
Ám chỉ chị cùng nhiều cán bộ trực tổng đài 111.
Nữ cán bộ đường dây nóng ghi nhận.
Phản ánh về trẻ em mong muốn.
Kêu gọi mỗi người hãy lên tiếng sớm.
Để hỗ trợ hiệu quả với trẻ em.
Cần giúp đỡ, ngăn chặn nguy cơ.
Đe dọa đến sức khỏe, thân thể.
Và tính mạng các bé.
Và chúng ta là những người đang làm cha.
Làm mẹ, thậm chí là những người hàng xóm.
Đang sống xung quanh những đứa trẻ.
Đang có dấu hiệu bị tác động vật lý.
Một cách tiêu cực, bị bố mẹ dạy dỗ.
Bằng đòn roi quá dã man.
Xin hãy lên tiếng hoặc ít nhất hãy gọi điện.
Đến số 111 để cán bộ tổng đài.
Quốc gia bảo vệ trẻ em.
Sẽ thay bạn bảo vệ các em.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị.
Trong những chương trình tiếp theo.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.